Trong ngày hôm nay đã có 994 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên gần 759.500 người.
Về tiêm chủng, ngày hôm qua có gần 1,5 triệu liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm đến nay là hơn 50,5 triệu liều.
Về số ca mắc mới, ngày hôm nay đã ghi nhận 4.806 ca.
Trong đó có 11 ca nhập cảnh và 4.795 ca ghi nhận trong nước tại 42 tỉnh thành phố.
Có 2.451 ca trong cộng đồng.